Chuyển sang những tin tức khác, do tình trạng sụt lún nứt gãy mặt đường ảnh hưởng lớn đến khả năng khai thác của cầu.
Từ 18 h ngày chín tháng 8 thì tất cả các phương tiện không được phép lưu thông qua cầu Nậm Nhé 2 trên quốc lộ 4H.
Do mưa lớn kéo dài những ngày qua tại vị trí cầu Nậm Nhé 2 km 135+ 800 quốc lộ 4H.
Đi qua địa bàn xã Mường Tong, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Xuất hiện tình trạng sụt lún, nứt gãy mặt đường, ảnh hưởng lớn đến khả năng khai thác của cầu.
Tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Để hạn chế tối đa thiệt hại có thể xảy ra, Sở Giao thông Vận tải Điện Biên đã ra thông báo cấm xe qua cầu.
Đồng thời chỉ đạo đơn vị quản lý đường lắp dựng barrier rào chắn.
Thanh tra giao thông phối hợp cùng đơn vị quản lý đường bộ trực gác 24 trên 24 giờ.
Đồng thời, lực lượng chức năng khảo sát, đánh giá mức độ hư hỏng mặt đường và lập phương án khắc phục.